Thông qua khóa học, lực lượng công an thành phố Ninh Bình sẽ được rèn luyện sức khỏe, bản lĩnh, sự mưu trí, dũng cảm trong chiến đấu, bảo vệ nhân dân, bảo vệ đồng đội, bảo vệ bản thân, chủ động đấu tranh trấn áp các loại tội phạm, đối tượng vi phạm pháp luật.

thông qua khóa học lực lượng công an tp ninh bình sẽ được rèn luyện sức khỏe bảo vệ đồng đội